Dù có nhiều gói tín dụng ưu đãi hỗ trợ doanh nghiệp, nhưng hoạt động cho vay tại các ngân hàng thương mại vẫn đang tăng trưởng thấp.
Và thực tế thì nhiều doanh nghiệp ngành nghề phải chịu tác động từ dịch bệnh COVID-19 vẫn không thể tiếp cận được nguồn vốn vay ưu đãi từ các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, so với mức tăng 1,42% trong 4 tháng đầu năm, tăng trưởng dư nợ tín dụng toàn ngành đến trung tuần tháng 5 lại đang có dấu hiệu giảm.
Và giảm khoảng 0,44% so với mức tăng cùng kỳ năm 2018.
Mặc dù ngành ngân hàng đã triển khai một loạt các gói hỗ trợ nhằm tháo gỡ khó khăn và tạo điều kiện cho khách hàng khôi phục sản xuất kinh doanh.
Nhưng theo đại diện doanh nghiệp, đang có rào cản khiến doanh nghiệp khó vay vốn với lãi suất thấp.
Một cái vấn đề căn cơ nhất đó là cái giá vốn của các ngân hàng.
Khi giá vốn đầu vào cao thì không thể nào cho vay với lãi suất thấp được.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã có cái trần lãi suất tiền gửi 6 tháng là 4,
Nhưng các ngân hàng vì cần cạnh tranh về cái huy động vốn nên cái lãi suất mà huy động trên một năm cũng rất là cao.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã có cái phương án điều hành lãi suất phù hợp.
Thời gian tới chúng tôi sẽ xem xét để giảm tiếp các lãi suất điều hành như lãi suất tái cấp vốn.
Lãi suất chiết khấu, lãi suất thị trường mở cũng như một số lãi suất khác.
Cùng với việc quyết liệt chỉ đạo các tổ chức tín dụng để tiết giảm chi phí, giảm lợi nhuận.
Để tạo điều kiện tiếp tục giảm lãi suất cho vay một cách bền vững trong thời gian tới.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp và gây suy thoái kinh tế toàn cầu.
Lắng nghe nguyện vọng của doanh nghiệp, ngày 13 tháng.
Năm, Ngân hàng Nhà nước đã yêu cầu giảm lãi suất tối đa đối với một số hình thức tiền gửi, cho vay, tái cấp vốn.
Trong đó giảm lãi suất tái cấp vốn từ 5% một năm xuống 4,5% một năm.
Lãi suất tiền gửi có kỳ hạn từ 1 đến dưới 6 tháng giảm xuống 4,75% một năm.
Đây là động thái kịp thời giúp doanh nghiệp tăng cơ hội tiếp cận với các nguồn vốn ưu đãi lãi suất thấp của các ngân hàng thương mại.